Thưa quý vị, liên quan đến việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 tới các đơn vị địa phương.
Bộ Y tế có công văn hỏa tốc gửi 4 viện dịch tễ đầu ngành về việc đẩy nhanh tiến độ này.
Ngày 5 tháng 6 năm 2021, Bộ Y tế ban hành quyết định số 2786 về việc điều chỉnh phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 3.
Cho các đơn vị địa phương. Đến nay tất cả các đơn vị địa phương đã tiếp nhận vaccine covid mười chín.
Và triển khai tiêm chủng. Bộ Y tế đề nghị các đơn vị địa phương tổ chức triển khai ngay khi nhận được vaccine.
Và hoàn thành trước ngày 15 tháng 8 năm 2021. Đây là nhiệm vụ cấp bách, đề nghị các viện tổ chức thực hiện.
Và chịu trách nhiệm trước Chính phủ và Bộ Y tế.